Nghiên cứu ngoài giờ, đặc biệt là những giờ giải lao hoặc là những ngày cuối tuần. Khi mà đến Ngày nay, văn hóa nghe nhìn đang ngày càng trở nên phổ biến và hấp dẫn hơn, nhưng điều đó không có nghĩa là văn hóa đọc sẽ lụi tàn. cá nhân của tôi ở đây
Ngược lại, văn hóa đọc sẽ dần dần trở lại vị trí đúng của nó.
Còn đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Văn hóa đọc là một nhu cầu thiết yếu trong cuộc sống.
Đóng vai trò quan trọng chủ đạo trong việc truyền bá.
Và tiếp thu tri thức một cách hệ thống và sâu sắc.
Mà văn hóa nghe, nhìn không thể thực hiện được.
Cũng từ văn hóa đọc đã giúp nhiều doanh nhân tiếp thu được nhiều kiến thức trên thế giới.
Để phát triển kinh doanh bền vững cho bản thân mình.
Tôi rất là thích đọc những cái đầu sách về quản trị.
Đa phần người viết là người nước ngoài.
Và những cái đầu sách đó là những cái sách mà được dịch sang tiếng Việt.
Ví dụ như những tác giả như là John Maxwell, Jim Collins, Napoleon Hill.
Dạy cho chúng ta biết những cái kỹ năng sống.
Những cái cách chúng ta gây ảnh hưởng tốt người khác.
Và cái cách chúng ta phải sống tử tế đàng hoàng như thế nào.
Bằng chính những cái trải nghiệm của những.
Tác giả đó.
Và họ đã chia sẻ những cái câu chuyện với những người độc giả rất là thật.
Qua từng câu chuyện, từng cái trải nghiệm trong cuộc đời của họ.
Hiện nay để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh văn minh hiện đại.
Với vai trò đô thị đặc biệt.
Đi đầu trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đóng góp ngày càng lớn đối với khu vực và cả nước.
Thành phố đang triển khai nhiều dự án trọng điểm.
Nhiều chương trình lớn mang tính đột phá.
Nhằm nâng cao chất lượng sống cho người dân.
Trong đó, văn hóa đọc là những nhu cầu thiết yếu không thể thiếu đối với người dân.
Đồng thời cũng là một trong những mục tiêu để xây dựng phong trào.
Toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa và đô thị văn minh.
Đã được thành phố quan tâm và chỉ đạo quyết liệt.
Để đưa sách đến với các khu dân cư, các trường học, vùng sâu, vùng xa.
Từ văn hóa đọc, người dân thành phố.
Họ phân tích được đúng sai, không lệ thuộc vào tri thức trên mạng xã hội.
Kèm theo những hệ lụy với những tri thức.
Không chính xác, tản mạn, không hệ thống, không rõ nguồn trích dẫn.
Thiếu tư duy sáng tạo, thiếu căn cứ khoa học.
Và những luận điệu sai trái phản động và các loại văn hóa độc hại khác.
Góp phần xây dựng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.